Ảnh hưởng của bão số 4 vừa qua đã gây thiệt hại nặng nề cho huyện vùng cao Kỳ Sơn của tỉnh Nghệ An.
Dù nước đã rút nhưng trong những ngày qua trên địa bàn huyện một số xã và nhiều vùng khác vẫn đang bị chia cắt.
Đặc biệt là tại xã Mỹ Lý, hàng chục hộ dân ở khu vực thượng nguồn thủy điện Bản Vẽ phải di rời khẩn cấp.
Do tình trạng sạt lở đất ngày càng nghiêm trọng hơn.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
Trận lũ lịch sử vừa qua, xã vùng sâu Mỹ Lý là một trong những địa phương chịu thiệt hại nặng nề với ba ngôi nhà bị cuốn trôi.
50 ngôi nhà bị ngập sâu trong nước cùng nhiều tài sản khác, ước tính thiệt hại trên 3,5 tỷ đồng. Hiện nay chúng tôi đang có mặt tại bản Sốp Tụ, xã Mỹ Lý, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, nơi có 16 căn nhà đang nằm trong diện di dời khẩn cấp do ảnh hưởng của cơn bão.
Để giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản của người dân, cấp ủy chính quyền xã Mỹ Lý đã huy động các lực lượng trong xã.
Cùng các đơn vị đóng trên địa bàn tổ chức di rời tài sản, nhà cửa của người dân đến nơi an toàn.
Tuy nhiên, hiện tại xã Mỹ Lý vẫn còn hai bản vùng trên là Xốp Dương và Cha Nga đang bị cô lập, chưa thể liên lạc được.
Để kịp thời động viên giúp đỡ bà con, lãnh đạo huyện Kỳ Sơn đã cử các đoàn trực tiếp đến thăm hỏi và hỗ trợ người dân vùng lũ.
Đồng thời tìm giải pháp tạm thời để sơ tán người dân khẩn cấp.
Tuy nhiên do địa hình với một bên là đồi núi dốc, một bên là sông suối nên công tác bố trí khu tái định cư an toàn lâu dài cho người dân đang gặp rất nhiều khó khăn.
Do vậy trước mắt cần có sự hỗ trợ tích cực.
Các cấp chính quyền và cộng đồng giúp cho người dân nơi đây sớm ổn định cuộc sống.
Về lâu dài cần tìm được nơi ở mới, đảm bảo an toàn và thuận lợi cho cuộc sống của người dân.